trong hai ngày mười chín và hai mươi tháng một huyện triệu phong tỉnh quảng trị đã tiến hành chi trả tiền đền bù đợt hai